Viện Bảo tồn Di tích Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã chính thức cho ra mắt cuốn Kiến trúc chùa Việt Nam qua tư liệu Viện Bảo tồn Di tích tập 2 và cuốn sách Kiến trúc đình làng Việt qua tư liệu Viện Bảo tồn Di tích tập 2. Đây là hai cuốn sách rất quan trọng trong việc cung cấp các tư liệu về đình và chùa ở Việt Nam.
Sách Kiến trúc chùa Việt Nam qua tư liệu Viện Bảo tồn Di tích tập 2 đề cập đến 10 ngôi chùa tiêu biểu có giá trị đặc biệt về lịch sử, kiến trúc và nghệ thuật điêu khắc trang trí.
Những ngôi chùa này có niên đại trải dài từ thời Trần cho đến thời Nguyễn.
Sách Kiến trúc Đình Làng Việt qua tư liệu bảo tồn di tích tập 2 đề cập đến 12 ngôi đình tiêu biểu với nghệ thuật kiến trúc chạm khắc đặc sắc.
Mang hơi thở nghệ thuật kiến trúc đặc trưng của từng thời kỳ lịch sử, trải dài từ cuối thế kỷ thứ 16 đến nửa đầu thế kỷ 20.
Những trang sách này cung cấp đến cho độc giả những tư liệu quý được lựa chọn trong kho lưu trữ tại Viện Bảo tồn Di tích.
Sách bao gồm những bài viết tổng thuật về các di tích một cách khá đầy đủ về lịch sử, kiến trúc, điêu khắc trang trí.
Với nhiều kiến giải, nhìn nhận, cập nhật những thông tin mới dựa trên những nghiên cứu.
Phát hiện trong các cuộc điền dã gần đây.
Đặc biệt có những bản vẽ tư liệu quý ghi đặc họa bằng tay từ những năm 70 đến 80 của thế kỷ trước.
Trong đó có di tích quý, cổ đã bị biến mất hoàn toàn, hiện chỉ còn tồn tại trên những bản vẽ, tranh ảnh, bài viết lưu tại Viện Bảo tồn Di tích.